Ngày 28 tháng 2, Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần 2 tại Hà Nội đã kết thúc.
Dù không đạt được thỏa thuận và không ra tuyên bố chung, song Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Đều khẳng định đã có cuộc gặp rất tốt đẹp và mang tính xây dựng, hai bên đều mong muốn tiếp tục gặp nhau trong tương lai.
Phát biểu với báo giới sau cuộc họp mở rộng giữa phái đoàn hai bên, Chủ tịch Triều Tiên khẳng định sẵn sàng phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Đồng thời cho biết Bình Nhưỡng và Washington đang thảo luận những bước đi cụ thể trong tiến trình này.
Chiều ngày 28 tháng 2, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã có cuộc họp báo tại khách sạn JW Marriott ở Hà Nội. Tham dự cuộc họp báo có Bộ trưởng Ngoại giao Mike Pompeo.
Tại họp báo, Tổng thống Donald Trump cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã hỗ trợ hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Ông cho biết ông và Chủ tịch Triều Tiên đã chia sẻ nhiều vấn đề như phi hạt nhân hóa, các lệnh trừng phạt, khả năng phát triển kinh tế của Triều Tiên.
Song hiện chưa phải là thời điểm thích hợp để ký một tuyên bố chung.
Tổng thống Hoa Kỳ cho biết, Chủ tịch Triều Tiên khẳng định sẵn sàng phi hạt nhân hóa, nhưng hai bên vẫn còn bất đồng về các điều kiện để thực hiện mục tiêu này.
Ông khẳng định sẽ không có thêm các biện pháp trừng phạt mới đối với Triều Tiên và cho rằng Triều Tiên có tiềm năng trở thành cường quốc kinh tế.
Tổng thống Donald Trump cho biết Hoa Kỳ sẵn sàng dỡ bỏ các trừng phạt nếu Triều Tiên thiện chí.
I tried to watch as much as I could. Triều Tiên muốn dỡ bỏ các lệnh trừng phạt hoàn toàn. I wasn't able to watch too much because I've been a little bit Chúng tôi chưa thể đáp ứng điều đó.
Tuy nhiên, Mỹ vẫn muốn duy trì quan hệ với Triều Tiên.
Chúng tôi đã có một số lựa chọn, nhưng tại lúc này chúng tôi đã quyết định không làm bất kỳ lựa chọn nào, vẫn cần thêm nhiều thời gian hơn nữa.
Cùng ngày, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump lên đường về nước, kết thúc chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai tại Việt Nam.
Trên chuyên cơ bay trở về nước, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump một lần nữa gửi lời cảm ơn Việt Nam đã tổ chức tốt đẹp hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai này.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Donald Trump đã gửi lời cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và toàn thể người dân tuyệt vời ở Việt Nam.
Ngày 1 tháng 3, Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Yong Ho trong cuộc họp báo cho biết.
Chúng tôi đã yêu cầu gỡ bỏ một phần các lệnh cấm vận vốn ảnh hưởng tới kinh tế và đời sống của người dân.
Chúng tôi đã đề xuất gỡ bỏ 5 lệnh cấm vận được ban hành từ năm 2016, 2017.
Chúng tôi đã đưa ra đề xuất về những biện pháp phi hạt nhân hóa lớn nhất mà chúng tôi có thể đưa ra với phía Hoa Kỳ tại thời điểm này, dựa trên tương quan của sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.

Lãnh đạo cấp cao nhất của hai nước đã có nhiều nỗ lực tích cực, thẳng thắn trao đổi ý kiến về nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến hòa bình, phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.